Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang một xe tải vận chuyển 1.750 chai thuốc bảo vệ thực vật xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 150 triệu đồng.
Vào khoảng 17 h ngày 19 tháng 12, tại khu vực ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, lực lượng liên ngành tỉnh An Giang phối hợp cùng công an xã Đa Phước tiến hành dừng xe tải bị kiểm soát 67C 11156 do tài xế Nguyễn Văn Khôn, sinh năm 1999, trú tại huyện An Phú điều khiển để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở nhiều thùng giấy, bên trong có chứa 1.750 chai thuốc bảo vệ thực vật xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc. Trong.
80 chai trên nhãn có ghi sản phẩm chứa hoạt chất nằm trong danh mục cấm sử dụng tại Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thuốc bảo vệ thực vật trên.
Vụ việc được bàn giao cho công an huyện An Phú lập biên bản, tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, càng gần cuối năm, tình trạng buôn lậu hàng hóa lại càng gia tăng.
Và mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý thị trường tỉnh đã bắt giữ lô hàng 1.800 kg dược phẩm.
Cụ thể tại khu vực đường Ngô Gia Tự thuộc tổ 3 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 30 bao tải chứa trà sơn mật trọng lượng 1.500 kg, 5 bao chứa hoa tam thất trọng lượng 200 kg và 20 hộp quả la hán trọng lượng 100 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là Phạm Văn Nam, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, không xuất trình được giấy phép chứng minh rõ nguồn gốc của lô hàng kể trên.
Được biết lô hàng kể trên có giá trị lên đến hơn 200 triệu đồng, lực lượng chức năng cũng đã ra quyết định xử phạt đối với chủ lô hàng mức phạt 90 triệu đồng.
Trong lúc làm nhiệm vụ tại km 69 quốc lộ 21B thuộc địa phận xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát.
6C 32438 chạy hướng Hà Nội Thanh Hóa, chở nhiều hàng hóa mang nhãn mác nước ngoài như quần áo, đồ chơi trẻ em, găng tay, thuốc bảo vệ thực vật.
Quá trình kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số lượng hàng hóa trên.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam đã bàn giao vụ việc cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh để giải quyết theo quy định.
Thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tục xảy ra các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hình thức chỉnh sửa tích kê trúng thưởng xổ số, với phương thức thủ đoạn tinh vi, các đối tượng này đã chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại trên địa bàn tỉnh.
Vụ việc cảnh báo để các đại lý người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, kịp thời nhận biết thủ đoạn của loại tội phạm này.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bắt giữ và khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại xã Khánh Hòa và xã Động Quan, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Nhóm đối tượng gồm Lỗ Văn Quang, chú thành phố Hà Nội, Trương Văn Nhất, chú tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Văn Lợi, chú Hải Dương.
Cùng với ba đối tượng trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã câu kết thống nhất với nhau thực hiện hành vi lừa đảo.
Cụ thể, các đối tượng này đã tìm các điểm ghi sổ số kiến thiết miền Bắc trên địa bàn để mua các sổ số theo tích kê.
Thường gọi là cáp, mà các đối tượng chuẩn bị từ trước với số tiền lớn, thường là hơn 1 triệu đồng, rồi nói dối là có việc gấp, không kịp lấy vé.
Sau đó các đối tượng trả tiền rồi đưa cho đại lý tích kê, yêu cầu đại lý ký tên vào tờ tích kê.
Sau khi có kết quả xổ số kiến thiết miền Bắc mở thưởng cùng ngày, các đối tượng kiểm tra các số đã mua.
Nếu không trúng thưởng thì lập.
Tức đến lấy lại tích kê với lý do kiểm tra đối chiếu với kết quả xổ số.
Lợi dụng lúc đại lý sơ hở, các đối tượng mang bật lửa ga, hơ các sổ số được viết bằng bút mực hóa, một loại bút đặc biệt làm mất mực khi gặp nhiệt.
Rồi dùng bút bi để chỉnh sửa, bổ sung số trúng thưởng trùng với ba số cuối của giải đặc biệt, đồng thời sửa lại tích kê sao cho tổng số tiền tích kê không thay đổi.
Do tổng số tiền không thay đổi và có chữ ký của mình trong tích kê.
Nên đại lý sổ số đã trả tiền trúng thưởng cho đối tượng.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện 3 vụ lừa đảo với tổng số tiền 105 triệu đồng. Tôi cùng tôi viết tờ cáp cho anh Châu vào ghi. Khi không có kết quả thì tôi là người chỉnh sửa số cho có số trúng ạ. Tôi nhận thấy thức hành vi của tôi là sai, với vi phạm.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái có 14 tổng đại lý với trên 500 đại lý xổ số.
Người làm đại lý sổ số đa phần là phụ nữ và người già.
Các đối tượng đã lợi dụng điểm này để thực hiện thủ đoạn vào thời điểm chiều muộn, sát giờ vào nộp bảng của các đại lý.
Sau khi chỉnh sửa lại kết quả trúng thưởng thì liên tục tạo áp lực gây tâm lý sợ hãi, lo lắng để buộc các đại lý phải trả tiền ngay.
Đến nó mới bảo là.
Bà ghi cho tôi như thế chúng bà không giả là không được đâu, không xong đâu.
Bây giờ chú của chúng tôi là bà phải giả, bà không giả thì bà cứ cuống lên đi, tôi lục hết cả ra cho nó được lần thứ nhất là được 16 triệu, lần thứ hai là 3 triệu 7 nữa.
Các đối tượng đến để gây áp lực với các chủ đại lý xổ số kiên thiết để yêu cầu và phải trả tiền thưởng ngay lập tức.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng thường xuyên là.
Rời khỏi địa phương và tiếp tục thực hiện các hành vi phạm luật ở các địa bàn khác và với một thời điểm khác.
Qua cái thủ đoạn của các đối tượng thì khuyến cáo cho các đại lý xổ số kiến thiết là thực hiện nghiêm các cái quy trình quy định xổ số kiến thiết đã ban hành.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Yên Bái đã làm rõ 16 vụ với 40 đối tượng có liên quan.
Tuy nhiên, bên cạnh việc đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm pháp luật dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Cơ quan công an khuyến cáo các đại lý sổ số và người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác với các thủ đoạn lừa đảo như trên.
Khi thấy có những dấu hiệu bất minh, mờ ám thì cần liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất để phối hợp đấu tranh, phòng ngừa tội phạm lừa đảo.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh, phường Hương Sơ, thành phố Huế, bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Nguyễn Văn Phụng được xác định là đối tượng cầm đầu, cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng. Ngoài ra có 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, TV, điện thoại, trích xuất lịch sử các đối tượng này đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Từ tháng 11 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền trên 7,2 tỷ đồng. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ hai đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý là ngoài ma túy, lực lượng chức năng còn thu giữ rất nhiều súng đạn.
Tại khu vực thuộc địa bàn phường Thắng Lợi, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang Hoàng Văn Núi.
Trú tại thị xã Phổ Yên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 375 viên hồng phiến và gần 5 gram ma túy đá.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ Tạ Đình Mừng, trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều gói chất bột màu trắng nghi là ma túy có khối lượng gần 8 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Mừng, tổ công tác thu giữ 6 khẩu súng các loại, 3 viên đạn và một số vật chứng liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định tạm giữ hai đối tượng trên.
Tiến hành giám định ma túy, súng đạn và đang củng cố tài liệu để làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Trần Văn Tuân quê quán tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa sa lưới pháp luật.
Trong các ngày 20 và 21 tháng 1 năm 2021, Trần Văn Tuân đã cùng các đối tượng khác.
Thực hiện hành vi lừa bán các chậu hoa phong lan phi điệp thường giả là phi điệp Hồng Minh Châu, Hồng Yên Thủy.
Có giá trị giao dịch cao để chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng của các bị hại rồi bỏ trốn.
Căn cứ các hành vi vi phạm pháp luật, ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan công an đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Trần Văn Tuân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 20 tháng 12, đơn vị phối hợp với công an huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại thị trấn Hàng Trạm, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Gây dối trật tự công cộng, bị nhắc nhở lại tiếp tục chống người thi hành công vụ.
Với hành vi trên, 7 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Các đối tượng gồm Lò Văn Nhóm, Lò Văn Thanh, Lò Văn Toan, Vị Văn Dân.
Cùng chú tại huyện Phiêng Pằn bị khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Và gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng Lò Văn Hạc, Sồng Văn Lụ bị khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Và Tòng Văn Tuấn bị khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 9 tháng 12 năm 2021, tại bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn.
Nhóm đối tượng trên mâu thuẫn xảy ra xô xát với anh Vì Văn Xuân ở cùng xã.
Vào thời điểm này, lực lượng công an xã đang trên đường tuần tra làm nhiệm vụ.
Thấy vụ việc trên đã tiến hành tuyên truyền, vận động, giải thích để hòa giải giữa các bên.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng trên không đồng ý mà trực tiếp dùng ghế và gậy để tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó các đối tượng kéo đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn.
Để gây dối và phá phách nhà công vụ của lực lượng công an xã.
Sửa đổi bổ sung năm.
2008 đã tạo hành lang pháp lý cho công tác phòng chống ma túy.
Góp phần quan trọng trong đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện tại, sự phát triển nhanh chóng và đa dạng của nền kinh tế.
Đời sống văn hóa xã hội nên một số mối quan hệ mới đã liên quan đến ma túy xuất hiện.
Nhưng chưa có quy định điều chỉnh để phù hợp với thực tiễn.
Đáng chú ý là chưa có quy định về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng như quy định về công tác cai nghiện còn một số bất cập.
Khi Bộ luật Hình sự năm 1999 sửa đổi bổ sung năm 2009 có hiệu lực thi hành.
Thì hành vi sử dụng trái phép chất ma túy không bị coi là tội phạm và không bị xử lý hình sự.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy ngày càng phức tạp.
Đặc biệt là việc sử dụng ma túy tổng hợp.
Loạn thần, ngáo đá, nhiều đối tượng đã không kiểm soát được hành vi.
Gây ra các vụ trọng án, thậm chí sát hại nhiều người thân trong gia đình.
Khiến dư luận xã hội hoang mang.
Nguy hiểm, nhức nhối là vậy.
Như hành vi sử dụng trái phép chất ma túy theo quy định hiện hành.
Chỉ bị xử phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng là chưa đủ sức răn đe.
Mà hiện nay thực trạng là chúng ta lại chưa quản lý được cái người sử dụng ma túy.
Mà nguyên nhân những cái người nghiện là xuất phát từ người sử dụng ma túy mà ra.
Cho nên hiện nay cái người sử dụng ma túy ở ngoài xã hội có thể nói là còn lọt rất nhiều.
Và đây cũng là nguyên nhân mà nó gây rất nhiều những cái.
Cái hậu quả về xã hội.
Là người nghiện là nguyên nhân chính của tội phạm hình sự.
Tất cả những người nghiện ma túy, nhất là nghiện ma túy tổng hợp thì thông thường là dẫn đến ngáo đá.
Không làm chủ được bản thân gây ra những hành vi giết người hết sức là dã man như những vụ gần đây.
Cái điều này thì cũng là một trong những cái nguyên nhân.
Nó dẫn tới sự gia tăng cái người nghiện và sử dụng trái phép chất ma túy tại Việt Nam.
Nếu như chúng ta thấy vào năm 1900.
Thì cả nước ấy là chỉ có 300 người phạm nhân phạm tội về ma túy trong các trại giam của Bộ Công an.
Nhưng vào thời điểm này thì cái số lượng cái người phạm tội về ma túy và người sử dụng trái phép chất ma túy rất là nhiều.
Với hơn 235.000 người.
Chính vì vậy thì luật phòng chống ma túy lần này có cái quy định là phải theo cái hướng là chúng ta quản lý rất là chặt chẽ cái đối tượng này.
Thống kê của Bộ Công an cho thấy, chỉ trong vòng 10 năm, từ
chín đến năm 2019.
Số người bệnh trong cả nước tăng 60%.
Thì khoảng gần 150.000 người lên tới hơn 230.
Đáng cảnh báo đó là các chất ma túy, nhất là ma túy tổng hợp ngày càng đa dạng.

Công tác lập hồ sơ đưa người nghiện vào cơ sở cai nghiện bắt buộc gặp nhiều khó khăn.
Nhiều người ở ngoài xã hội hiểu.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Nghiện ma túy, nhiều đối tượng gây án.
Gây án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Trước đây thì cái việc tổ chức công tác cai nghiện là giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Tuy nhiên là trong quá trình triển khai thực hiện luật và các quy định của chính phủ.
Thì thấy rằng cái hiệu quả nó không được cao do cái trình độ chuyên môn của những người làm công tác cai nghiện.
Gia đình cộng đồng là chuyên môn họ không có chuyên môn. Thứ hai nữa là cái nhân lực ở cấp xã là hạn chế.
Ngày 16 tháng 8 năm 2019, Bộ Chính trị có chỉ thị số 36 về tăng cường.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Cho thấy việc xây dựng ban hành luật phòng chống ma túy năm hai nghìn.
Là yêu cầu cấp thiết, khách quan để thể chế quan điểm của Đảng, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống ma túy.
Đảm bảo tính thống nhất, đồng bộ của pháp luật, đảm bảo hiệu lực, hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới.
và với chín mươi bốn năm mươi tám đại biểu quốc hội điều kiết tán thành chiều ngày ba mươi tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
Biểu Quốc hội biểu quyết tán thành, chiều ngày 30 tháng 3 năm 2021, Quốc hội đã thông qua Luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Luật phòng chống ma túy sửa đổi được Quốc hội thông qua.

Bảo đảm sự đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đồng thời khắc phục những khó khăn bất cập trong việc thực hiện công tác phòng chống ma túy trong những năm qua.
Góp phần nâng cao hiệu quả của công tác phòng chống ma túy trong thời gian tới.
Và huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của nhân dân và cộng đồng quốc tế trong công tác phòng chống ma túy.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 sẽ chính thức có hiệu lực.
Luật được kỳ vọng sẽ mở ra một giai đoạn mới, nâng cao hiệu quả trong cuộc đấu tranh phòng chống ma túy đầy khó khăn, cam go và ác liệt.
Một cách toàn diện, chính xác, kịp thời những điểm bất cập của luật phòng chống ma túy năm 2000, sửa đổi bổ sung năm 2000.
Đã được nhìn nhận lại, từ đó khơi thông các điểm nghẽn, giúp nâng cao hiệu quả, hiệu lực quản lý, tuyên truyền trong cuộc chiến phòng chống ma túy.
Không chỉ riêng Bộ Công an mà còn cả hệ thống chính trị trên mặt trận quan trọng này.
Một trong những điểm mới quan trọng nhất của luật là có một chương riêng về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên quan điểm xây dựng luật, người nghiện ma túy không phải là người bệnh.
Theo đó, việc quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy thực hiện ngay từ lần đầu tiên phát hiện người đó có hành vi sử dụng chất ma túy.
Thời hạn quản lý là 1 năm.
Những năm gần đây thì trung bình mỗi năm phát hiện.
Ra 140.000 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đặc biệt là cái việc sử dụng ma túy tổng hợp ngay từ lần đầu tiên.
Đã gây ra nguy hiểm cho chính bản thân của người sử dụng, cho người thân.
Và cho gây ra các vụ thảm án cũng như vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Trên tinh thần của chỉ thị 36 của Bộ Chính trị.
Ban soạn thảo và tổ biên tập đã nghiên cứu và đề xuất là được quy định một cái chương mới.
Về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Việc quản lý này nhằm giúp cho người sử dụng trái phép chất ma túy.
Là không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ đó không trở thành người nghiện và giảm được nguồn cầu về ma túy.
Và còn giúp cho họ có nhiều cái tiến bộ.
Tôi cho đây là một cái biện pháp là hết sức nhân văn.
Nếu như không có biện pháp quản lý rất là chặt chẽ những đối tượng này.
Thì chúng ta sẽ rất là khó trong cái công tác về phòng chống tệ nạn xã hội.
Phòng chống tội phạm cũng như là phát triển kinh tế xã hội.
Với hơn 235.000 người nghiện ma túy có hồ sơ kiểm soát tại nước ta hiện nay.
Thì cái luật phòng chống ma túy sửa đổi mới đây.
Thì đã điều chỉnh để quản lý những cái đối tượng này.
Với những cái chế tài về hành chính, chúng tôi cho rằng cũng rất là phù hợp trong cái điều kiện hiện nay.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 cũng đã sửa đổi căn bản toàn diện công tác cai nghiện.
Để khắc phục tình trạng bất cập hiện nay, bảo đảm tính đồng bộ với pháp luật xử lý vi phạm hành chính.
Và phù hợp với thực tiễn.
Người nghiện được đăng ký cai nghiện tự nguyện tại gia đình, cộng đồng hoặc tại các cơ sở cai nghiện.
Trước thực trạng người nghiện ngày càng trẻ hóa.
Luật cũng đã có quy định đưa trẻ từ 12 đến 18 tuổi vào cai nghiện bắt buộc.
Kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm, nhưng cũng đảm bảo tính nhân văn với nhiều quy định cụ thể phù hợp với lứa tuổi.
Bây giờ luật và nghị định cũng quy định cụ thể các tiêu chí điều kiện.
Để các tổ chức cá nhân mà tham gia vào công tác cai nghiện tại gia đình cộng đồng.
Trong đó quy định cụ thể về tiêu chí, điều kiện của từng hoạt động một trong các quy trình của nghiệp vụ cai nghiện.
Thì trên cơ sở các cái tiêu chí điều kiện đấy thì các cái tổ chức cá nhân họ đáp ứng được cái yêu cầu đấy.
Họ sẽ đăng ký cái tổ chức hoạt động dịch vụ cai nghiện tại gia đình cộng đồng.
Chính phủ sẽ tổ chức cái hội nghị trực tuyến toàn quốc về triển khai thi hành luật phòng chống ma túy.
Cũng như các văn bản quy định chi tiết hướng dẫn thi hành.
Việc triển khai này là năm nay có một cái mới hơn so với những năm trước đây.
Chúng ta tổ chức đến tận cấp xã là cái đơn vị mà cơ sở phòng chống ma túy ở dưới cơ sở.
Từ đó nó tạo ra sự chuyển biến rất là lớn.
Và sau cái hội nghị này thì tất cả các bộ, ngành cũng như thể Ủy ban nhân dân các cấp, các cấp chính quyền.
Sẽ triển khai một cách sâu rộng và toàn diện.
Ngày 1 tháng 1 năm 2022, Luật phòng chống ma túy năm 2021 sẽ chính thức có hiệu lực thi hành.
Đây là công cụ pháp lý quan trọng.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Nêu cao vai trò trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân và gia đình trong phòng chống ma túy.
Tăng cường sức chiến đấu của các lực lượng chuyên trách về phòng chống ma túy.
Đặc biệt khi quy định các biện pháp quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Sẽ giúp phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật, có ý nghĩa xã hội quan trọng và rất nhân văn.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 21 tháng 12, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm Công an Tp Hcm, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu triệt phá thành công.
Băng nhóm giang hồ tàn trữ vũ khí quân dụng do các đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng cầm đầu.
Và điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia với số tiền giao dịch là hơn 2.000 tỷ đồng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp cuối năm của Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện nhóm đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng, liều lĩnh.
Có biểu hiện hoạt động băng nhóm, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng để tranh giành địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai.
Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh phía Nam. Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tệ nạn xã hội lập chuyên án để đấu tranh triệt phá. Ban chuyên án xác định băng nhóm này còn tổ chức đánh bạc bằng nhiều hình thức.
Thông qua mạng internet với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành phá án, đồng loạt khám xét khẩn cấp.
Tại 14 địa điểm thuộc nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh, bắt giữ 16 đối tượng, thu hai khẩu súng, 120 viên đạn.
Cùng nhiều hung khí, 580 triệu đồng, một xe ô tô, 23 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Ban chuyên án xác định đường dây này do Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975, quê Hải Phòng cầm đầu.
Giúp sức cho Điện là các đối tượng cộng cán nhiều tiền án tiền sự gồm Nguyễn Văn Dương, Cao Duy Hưng, Lò Văn Tuấn.
Cùng một số đối tượng liên quan. Căn cứ vào các tài liệu, ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay, tổng số tiền giao dịch.
Dùng để đánh bạc của đường dây này khoảng 2.150 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục củng cố tài liệu, mở rộng điều tra, xử lý triệt để băng nhóm tội phạm này.
Ngày 21 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết hiện đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý 25 người tụ tập sử dụng ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động chui, bất chấp việc toàn tỉnh đang áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Và các cơ sở kinh doanh karaoke chưa được phép hoạt động. Qua kiểm tra thì đã phát hiện một người dương tính với Covid-19.
Trước đó vào tối.
Ngày 20 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an huyện Lấp Vò.
Kiểm tra cơ sở karaoke 276 trên đường DT 849 thuộc xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Do Trần Hoàng Minh, sinh năm 1988 làm chủ cơ sở. Qua kiểm tra phát hiện tại phòng karaoke VIP 01 có 25 nam nữ nghi vấn sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh có 23 đối tượng dương tính với ma túy, một đối tượng dương tính với Covid-19.
hiện nay theo quyết định số một nghìn năm trăm tám mươi năm của ủy ban nhân dân tỉnh về việc áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Các cơ sở kinh doanh karaoke chưa được phép hoạt động. Để đối phó với lực lượng chức năng, cơ sở trên đã khóa cửa cổng.
Treo bản ngưng hoạt động, len lút cho khách thuê phòng. Hiện lực lượng công an đang lấy lời khai của các đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý theo pháp luật.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc dưới hình thức là đá gà ăn tiền và bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Điều đáng nói là điểm đá gà này được các đối tượng bố trí tại một khu đất trống giữa các ao nuôi tôm.
Vào ngày 20 tháng 12, Công an huyện Hòa Bình bố trí lực lượng bắt quả tang 6 đối tượng gồm Hồ Văn Trại, sinh năm 1986, Bào Văn Đời, sinh năm 1962, Bào Văn Chương, sinh năm 1983, Phan Văn Chiến, sinh năm
Lê Hồng Sang sinh năm 1985, Trịnh Tấn Khoa sinh năm 1972, cùng ngụ huyện Hòa Bình, đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống giữa các ao nuôi tôm trên địa bàn ấp Vĩnh Kiểu, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 con gà đá, số tiền gần 15 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.